Nằm ở độ cao gần 1.500 mét so với mực nước biển, xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Quanh năm khí hậu mát mẻ phù hợp với nhiều loại cây trồng.
Để tận dụng lợi thế của vùng đất này, nhiều dự án như trồng dược liệu, trồng đào, gừng.
Đã được Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Nghệ An triển khai nhằm hỗ trợ người dân thoát nghèo.
Trong đó, cây dâu tây đang hứa hẹn sẽ là sản phẩm chủ lực của địa phương, tạo nên thương hiệu cho vùng đất này.
Nhận thấy điều kiện khí hậu thổ nhưỡng phù hợp với giống cây dâu tây Đà Lạt.
Anh Hờ Bá Ái đã mạnh dạn vào Đà Lạt để học nghề, đưa cây dâu tây về trồng ở Mường Lống.
Cuối năm 2019, anh và gia đình bắt đầu trồng thử nghiệm trên mảnh đất rộng chừng 1.000 m.
Tháng 2 năm nay, vụ dâu tây đầu tiên đã cho quả ngọt, hiệu quả đạt gấp 3 lần so với những cây trồng trước đây.
Trợ của Sở Khoa học Công nghệ tỉnh là đưa anh em đi học hỏi trồng lê và trồng đậu chỗ Sapa và chỗ Đà Lạt về, là đưa cái giống rau tây về trồng thử nghiệm thành công kiểu Mường Lống.
So với cây dâu tây với cái mận của địa phương là nó hiệu quả cao hơn cái cây mận.
Để phát huy lợi thế riêng cho Mường Lống, tạo ra những đặc sản gắn kết với du lịch trải nghiệm cho du khách khi đến với miền Tây Nghệ An.
Thời gian tới, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Nghệ An sẽ tiếp tục hỗ trợ.
Theo chuỗi giá trị từ giống cây, canh tác đến xây dựng thương hiệu và thương mại hóa.
Đưa thương mại dâu tây Mường Lống ra thị trường với hình thức đặc sản vùng miền để tạo sự khác biệt.
Để làm cho nó lâu dài thì chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta gắn kết với cả cái du lịch trải nghiệm, gắn kết với lại du lịch phượt.
Rồi du lịch mạo hiểm để chúng ta biến cái vùng này trở thành cái điểm du lịch mà có những sản phẩm đặc sản.
Mà người ta rằng là ở Kỳ Sơn cũng có dâu tây chứ không phải Sapa hay là Đà Lạt.
Việc đưa dâu tây về với Mường Lống bước đầu đã cho thấy hiệu quả, góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế phát triển đúng hướng.
Trong thời gian tới, dâu tây Mường Lống hứa hẹn sẽ là một trong những sản phẩm tiêu biểu của địa phương theo mô hình dự án ô cốp.